Sản văn hóa truyền thống được Nhân Mỹ học đường, một cơ sở đào tạo bồi dưỡng kiến thức cơ bản về.

Giúp bảo tồn và phát triển một loại hình nghệ thuật dân gian độc đáo của dân tộc.
giúp bảo tồn và phát triển một loại hình nghệ thuật dân tộc
giúp bảo tồn và phát triển một loại hình nghệ thuật dân tộc